Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhằm hạn chế tối đa việc ra khỏi nhà, từ ngày 23 tháng 8.
Tất cả các hoạt động mua sắm hàng hóa, lương thực thực phẩm của người dân sẽ được các cơ quan địa phương hỗ trợ thực hiện.
Cụ thể, từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 6 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu 106 siêu thị, 2.895 cửa hàng tiện lợi.
Chợ truyền thống đang hoạt động mở cửa hoạt động bình thường, các cửa hàng cung ứng lương thực.
Thực phẩm, các điểm bán hàng lưu động, các cơ sở chế biến lương thực thực phẩm, tiểu thương các chợ đầu mối.
Tổ chức thu mua hàng hóa thông qua các chảnh vựa, các doanh nghiệp sản xuất lương thực thực phẩm.
Cùng các doanh nghiệp lĩnh vực thương mại điện tử, logistics cũng sẽ tiếp tục hoạt động, nâng cao công suất.
Và việc cung ứng, phân phối hàng hóa cho người dân được thực hiện qua phương thức đi chợ hộ do tổ hậu cần địa phương.
Tổ covid mười chín cộng đồng, các lực lượng tình nguyện tại địa phương, các lực lượng công an, quân đội đã được tăng cường.
Cùng tham gia hỗ trợ với tần suất một lần một tuần, tổ chức phân phối trực tiếp đến người dân.
Trong trường hợp thiếu hụt nguồn cung, Sở Công Thương Tp Hcm sẽ hỗ trợ bổ sung và tổ chức điều phối.
Các chuyến xe bán hàng lưu động, siêu thị mini di động, người dân khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch covid 19.
Sẽ được cấp phát các túi an sinh miễn phí.